Tỷ lệ chuyển tuyến của người dân Tây Nguyên trong khám chữa bệnh hiện nay vẫn còn khá cao.
Do cơ sở y tế hiện vẫn còn mỏng so với một số vùng miền khác trong cả nước.
Phải làm gì để người dân tin tưởng vào mạng lưới cơ sở?
Đó là mục tiêu quan trọng của ngành y tế các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Và Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên nói riêng.
Và đề án bệnh viện vệ tinh chính là một trong những hướng đi.
Mà bệnh viện đang xây dựng kế hoạch cụ thể, quyết tâm thực hiện thành công.
Cả tỉnh Đắk Lắk với 1,9 triệu dân cũng như cả khu vực Tây Nguyên.
Nhưng hiện nay mới chỉ có một khoa ung bướu của Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Là nơi dành riêng cho việc khám và điều trị các bệnh về u bướu.
Với quy mô nhỏ khoảng 75 giường bệnh và chỉ triển khai được hai phương thức điều trị chính.
Đó là phẫu thuật và hóa trị, nên hiện hầu hết các ca cấp cứu nặng.
Cần điều trị bằng kỹ thuật cao ở các tỉnh Tây Nguyên.
Đều phải chuyển lên các bệnh viện tuyến trên ở thành phố Hồ Chí Minh. Cái xạ trị là nó.
Chiếm tỷ lệ khoảng 75% bệnh nhân là có chỉ định xạ trị.
Nhưng mà ở đây thì bệnh viện đa khoa vùng thì chỉ có hai phương thức, xạ trị không có.
Cho nên có nhiều bệnh nhân là người ta có chỉ định xạ trị chuyển tuyến trên.
Nhưng mà do điều kiện người ta không thể đi tuyến trên được.
Bởi vì người ta không có tiền ăn, tiền uống để lên trên.
Đó là cái trường hợp thứ nhất.
Cái thứ hai là người ta chấp nhận là không đi luôn.
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Giám đốc Bệnh viện Ca Trung ương.
Kiêm giám đốc Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày Mai Tươi Sáng khẳng định.
Bệnh viện K sẵn sàng giới thiệu hỗ trợ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Kết nối với các chương trình phòng chống ung thư, tích cực hỗ trợ đào tạo.
Tập huấn về điều trị ung thư theo nhu cầu thực tế của Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Bên cạnh đó, Bệnh viện Ca Trung ương cũng sẽ khẩn trương xây dựng kế hoạch.
Chương trình hành động cụ thể để khoa ung bướu, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Sớm trở thành một đơn vị vệ tinh của Viện K. Theo nhu cầu thì tối thiểu 1 triệu dân thì chúng ta cần có một xạ trị. Và với dân số của khu vực Tây Nguyên thì chúng ta cần tối thiểu là 2 máy xạ trị thì mới có thể đáp ứng đủ được. Và chúng tôi.
Đề án để trình Bộ Y tế làm sao sớm được duyệt để mà sớm đưa Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên thành cơ sở vệ tinh của viện K.
Theo dự kiến, khi Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đi vào hoạt động.
Trên cơ sở cũ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh sẽ tách thành Bệnh viện Sản Nhi và Bệnh viện Ung Bướu.
Tuy nhiên, để có thể đạt được mục tiêu này, ngoài quyết tâm của lãnh đạo Sở Y tế.
Ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh thì còn cần một sự quan tâm đặc biệt từ phía Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trước hết là muốn có trung tâm thì phải có cơ chế.
Phải có sự đồng thuận của ngành y tế cũng như là Ủy ban nhân dân tỉnh.
Khi mà cho phép xây dựng trung tâm thì ngành y tế là phải có trách nhiệm để xây dựng đề án.
Và cái điều kiện mà để xây dựng trung tâm thì đương nhiên là phải có nguồn tài chính.
Tổng mức đầu tư cho cái bệnh viện vệ tinh thì cũng chưa cụ thể được.
Tuy nhiên thì ủy ban trên cơ sở nguồn lực của địa phương.
Cũng như sự quan tâm của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Và một số các cá nhân, các doanh nghiệp, các tổ chức trong và ngoài nước.
Chắc chắn là tỉnh Đắk Lắk sẽ thành lập được cái trung tâm vệ tinh của bệnh viện Ung bướu tại tỉnh Đắk Lắk.
Nếu dự án này được triển khai, các bệnh nhân tại khu vực Tây Nguyên.
Sẽ có thêm những hy vọng được tiếp cận với các dịch vụ y tế kỹ thuật cao.
Rút ngắn thời gian điều trị, giảm đau đớn và di chứng do bệnh tật.